hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Đảng bộ chính quyền thành phố trân trọng cảm ơn những tình cảm quý báu, sự quan tâm giúp đỡ từ các cấp lãnh đạo, đồng bào cả nước, đồng bào ta ở nước ngoài, bạn bè quốc tế.
Người đứng đầu chính quyền thành phố chia sẻ.
Vị lãnh đạo tp hcm nhìn nhận, thành phố đã từng bước kiểm soát được dịch bệnh, chuẩn bị kỹ lưỡng các điều kiện để thực hiện kế hoạch hồi phục kinh tế trong thời gian tới.
Thành quả trên đến từ sự hướng dẫn, chi viện về nhân lực, phương tiện từ các cơ quan trung ương, các tỉnh thành.
Cùng sự đồng lòng hợp tác của các tầng lớp nhân dân.
Ông Phan Văn Mãi cũng nhấn mạnh, Thành phố Hồ Chí Minh luôn xem người dân là trung tâm phục vụ và là chủ thể trong cuộc chiến cam go chống lại dịch bệnh.
Song song công tác chữa trị, thành phố luôn quan tâm, chăm lo, đảm bảo công tác an sinh cho đồng bào, đặc biệt là trẻ mồ côi, người nghèo, người thất nghiệp và những mảnh đời bất hạnh.
Tuy nhiên, ông Mãi cũng thừa nhận, trước tình huống rất khắc nghiệt của dịch COVID-19, thành phố chưa thể lường được hết những hậu quả.
Bởi vậy có những lúc.
Công tác điều hành của thành phố không tránh khỏi lúng túng, hạn chế và bất cập.
Thay mặt chính quyền thành phố, chúng tôi xin nhìn nhận thiếu sót và mong được sự lượng thứ của đồng bào.
Chính quyền thành phố đã rút ra những bài học sâu sắc và sẽ tiếp tục dành hết sức lực, tâm trí để bảo vệ người dân, quyết tâm đạt được mục tiêu kiểm soát dịch bệnh.
Người đứng đầu chính quyền tp hcm bày tỏ.
Chủ tịch UBND tp hcm đưa ra lời kêu gọi những ngày sắp tới đây, toàn thể đồng bào, cán bộ, chiến sĩ thành phố.
Hết lòng đoàn kết vượt qua thử thách.
Những sự quyết tâm ấy nhằm đưa cuộc sống tại đô thị lớn nhất của cả nước sớm trở lại trạng thái bình thường mới.
Chúng ta hy vọng và chờ đợi sau những ngày tháng khó khăn, thành phố nhất định sẽ đón chào ngày mới khi những nụ cười nở trên môi mọi người.
Ông Phan Văn Mãi chia sẻ.
Đêm nhạc nối vòng tay lớn đất nước đồng lòng vượt qua đại dịch COVID-19 do Sở Văn hóa và Thể thao Tp hcm.
Phối hợp với Tổ chức Khoa học và Chuyên gia Việt Nam toàn cầu AVSE Global.
Và Quỹ Trịnh Công Sơn tổ chức đã diễn ra theo hình thức truyền hình trực tuyến với nhiều điểm cầu khác nhau trải dài từ Bắc vào Nam.
Đêm nhạc được truyền hình trực tiếp trên kênh VTV1 Đài Truyền hình Việt Nam.
Phát biểu tại đêm nhạc, Chủ tịch UBND tp Hcm Phan Văn Mãi nhấn mạnh.
Đảng bộ và chính quyền thành phố trân trọng cảm ơn những tình cảm quý báu, sự quan tâm giúp đỡ của các cấp lãnh đạo.
Đồng bào cả nước, đồng bào ta ở nước ngoài và bạn bè quốc tế đã dành cho thành phố.
Theo Chủ tịch UBND thành phố Phan Văn Mãi, âm nhạc là một phương thức hàn gắn, góp phần chữa lành nỗi đau của chúng ta.
Đêm nhạc Nối vòng tay lớn, đồng lòng vượt qua đại dịch ngày hôm nay hết sức có ý nghĩa vì thể hiện tinh thần dân tộc của mỗi người Việt Nam.
Từng mọi miền Tổ quốc, ở trong nước và ngoài nước, cùng hướng về thành phố với tất cả tình thương và trách nhiệm.
Ngôn ngữ âm nhạc đã nối liền tâm hồn chúng ta như bài hát chủ đề của nhạc sĩ Trịnh Công Sơn.
Chúng ta hy vọng và chờ đợi sau những ngày tháng khó khăn, thành phố nhất định sẽ đón chào ngày mới.
Chúng ta sẽ tiếp tục xây dựng thành phố đẹp, đàng hoàng hơn, to đẹp hơn và sẽ có hình thức phù hợp để ghi lại những hy sinh mất mát.
Và những đóng góp to lớn trong đại dịch này.
Chủ tịch ubnd tp Phan Văn Mãi bày tỏ.
Chương trình giao lưu nghệ thuật Nối vòng tay lớn với sự góp mặt của đông đảo nghệ sĩ nổi tiếng như nghệ sĩ nhân dân Tạ Minh Tâm.
Nghệ sĩ nhân dân Thanh Ngân, nghệ sĩ ưu tú Thanh Lam, nghệ sĩ ưu tú Vân Khánh, nghệ sĩ ưu tú Lê Tứ, Cẩm Vân, Khắc Triệu, Hồng Nhung, Đức Tuấn, Tùng Dương.
Thanh Bùi, Hà Lê, Lân Nhã, Mỹ Anh, Hoàng Quyên, Cao York.
Bên cạnh đó còn có sự tham gia của các nghệ sĩ thuộc Nhà hát Ca mối nhạc dân tộc Bông Sen, Nhà hát Cải Lương Trần Hữu Trang.
Nhà hát Giao hưởng Nhạc Vũ kịch Tp hcm.
Thông qua chương trình, ban tổ chức mong muốn kêu gọi các cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp cùng ủng hộ để mua trang thiết bị y tế.
Vaccine, thuốc điều trị covid mười chín để đóng góp hiệu quả vào quỹ phòng chống dịch covid mười chín của thành phố.
Tại chương trình đã tiếp nhận gần 103 tỷ đồng của các tổ chức doanh nghiệp và các cá nhân ủng hộ công tác phòng chống dịch COVID-19 của thành phố.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng đã có bài phát biểu gửi tới chương trình và khán giả theo dõi chương trình trên cả nước.
Thời gian qua cũng có rất nhiều câu hỏi gửi về cho chương trình.
Sau ngày 30 tháng 9, người dân thắc mắc đang ở các tỉnh muốn vào tp hcm phải làm sao?
Có hộ khẩu, có công việc tại tp hcm nhưng bị kẹt lại tại các địa phương khác trong thời gian giãn cách xã hội.
Nhiều người đã đặt câu hỏi, sau ngày 30 tháng 9 quay lại tp hcm như thế nào?
Cảnh sát giao thông ở các chốt kiểm soát cửa ngõ có giải đáp dưới đây.
Thành phố Hồ Chí Minh sau ngày 30 tháng 9.
Được người dân kỳ vọng dần nới lỏng giãn cách để cuộc sống từng bước trở lại bình thường mới.
Một bộ phận người dân ở tp hcm mong đây là dịp sẽ qua được các chốt kiểm soát cửa ngõ để về quê.
Nhiều người ở địa phương khác cũng mong sẽ được các chốt kiểm soát cho qua để vào tp hcm.
Vì có hộ khẩu, tạm trú hoặc là công việc tại đây.
Trước đó, do diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, từ giờ ngày chín tháng.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt pc tám công an tp hcm.
Tái thiết lập 12 chốt trạm kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín ở khu vực cửa ngõ.
Tại chốt kiểm soát ở cao tốc Long Thành Dầu Giây thời gian qua.
Cảnh sát giao thông đã yêu cầu nhiều người đi xe ô tô cá nhân định vào tp hcm quay đầu.
Nguồn tin của phóng viên cho biết, đa số các trường hợp muốn vào thành phố trình bày cần vào tiêm vaccine.
Cần về nhà vì hộ khẩu ở thành phố hoặc là đi liên hệ công tác.
Tuy nhiên, tất cả các trường hợp trên đều không được giải quyết và được yêu cầu phải quay đầu về lại Đồng Nai.
Đến thời điểm hiện tại, số xe được yêu cầu quay đầu ít hơn bởi vì người dân đã nắm được các quy định.
Không còn tình trạng đến chốt kiểm soát mới biết là không được vào tp hcm.
Trước đó, cảnh sát giao thông Cát Lái trực chốt kiểm soát này cũng đã phối hợp với thanh tra Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Xử lý một số trường hợp xe chở người qua chốt không đảm bảo giãn cách.
Tại chốt kiểm soát tỉnh lộ 8, đoạn chân cầu Phú Cường, giáp danh huyện Củ Chi và Bình Dương do đội cảnh sát giao thông An Sương phụ trách.
Ít có trường hợp người dân đi tự túc xin qua chốt, mà thay vào đó đa phần là các xe qua chốt này đều là xe tải có mã QR.
Và xe cấp cứu có hợp đồng, điểm đi điểm đến rõ ràng.
Từ khi tp hcm thực hiện chỉ thị 16 yêu cầu ai ở đâu ở yên đó, cảnh sát giao thông không giải quyết cho các trường hợp cá nhân qua chốt kiểm soát.
Một số trường hợp đi tái khám bệnh, đi chuyển viện có hồ sơ bệnh án đầy đủ mới được giải quyết, nguồn tin chia sẻ.
Tại chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín tại quốc lộ 50.
Đoạn giáp Long An do trạm cảnh sát giao thông Đa Phước phụ trách, lượng xe qua lại chỉ bằng phân nửa so với các chốt quanh đó.
Cảnh sát giao thông trực chốt tuyệt đối không giải quyết cho các trường hợp đi ô tô, xe máy cá nhân qua chốt.
Theo đó, chỉ có xe chở hàng hóa thiết yếu, xe phục vụ công tác phòng chống dịch, xe của lực lượng chức năng mới được cảnh sát giao thông giải quyết để ra vào chốt cửa ngõ.
Vậy sau ngày 30 tháng 9, việc đi lại giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh sẽ như thế nào?
Sau ngày 30 tháng 9.
Người đã tiêm đủ hai mũi vaccine có thẻ xanh có thể tự chạy xe vào tp hcm được hay không?
Với câu hỏi này, Thượng tá Nguyễn Đình Dương, trưởng phòng Cảnh sát Giao thông Đường sắt, Đường bộ PC08 Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Đến thời điểm hiện tại, thành phố vẫn đang họp bàn.
Có thể ngày 28 hoặc là 29 tháng 9, thành phố sẽ có thông báo và hướng dẫn di chuyển cụ thể.
Do đó đến thời điểm này, 12 chốt trạm kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 của phòng PC08 tại khu vực cửa ngõ.
Vẫn duy trì hoạt động bình.
Trong dự thảo chỉ thị mới, tp hcm tiếp tục duy trì 12 chốt kiểm soát ra vào thành phố và 39 chốt tại các địa bàn.
Các cửa ngõ giáp danh với các tỉnh.
Tại các chốt kiểm soát sẽ tiếp tục kiểm tra phương tiện, người tham gia lưu thông bằng mã QR và các công cụ nhận diện của từng ngành, lĩnh vực.
Bố trí các chốt kiểm soát lưu động và tăng cường kiểm soát lưu động tại các điểm giao thông có mật độ cao.
Cũng trong dự thảo này, tp hcm cho phép hoạt động vận tải hành khách.
Công cộng đường bộ, đường sắt, đường thủy tối đa là 50% công suất.
Lưu thông vận chuyển hàng hóa nội tỉnh, liên tỉnh được hoạt động, phải đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch và phải được cấp mã QR đi vào luồng xanh.
Người cung cấp dịch vụ vận chuyển hàng hóa bằng xe máy có sử dụng công nghệ, tức shipper, đã đăng ký với Sở Giao thông Vận tải hoặc Sở Công Thương.
Và người vận chuyển hàng hóa bằng xe máy của doanh nghiệp, hộ kinh doanh cá thể đã đăng ký với Ủy ban nhân dân quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Được hoạt động với điều kiện tiêm đủ vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 hoặc được xét nghiệm định kỳ.
Phối hợp với các địa phương tổ chức việc đi lại cho các đối tượng ưu tiên, công vụ, công nhân, chuyên gia, người đi khám chữa bệnh.
Kiến nghị cơ quan có thẩm quyền mở một số đường bay quốc tế và trong nước đến đi từ cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Dự thảo chỉ thị mới sau ngày 30 tháng 9 của tp hcm nêu.
Trong dự thảo tổ chức giao thông trên địa bàn từ ngày 1 tháng 10, đối với các chốt trạm kiểm soát cửa ngõ.
Tp hcm cũng chỉ nhắc đến kiểm soát các phương tiện vận tải hàng hóa và phương tiện vận chuyển công nhân chuyên gia.
Ngoài ra, dự thảo có nêu các yêu cầu đối với người dân từ các tỉnh đến tp hcm để khám chữa bệnh và hoạt động đi đến sân bay Tân Sơn Nhất.
Vâng, cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo.
Dõi, ủng hộ báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế trong thời gian qua.
Chúng tôi sẽ tiếp tục gửi tới quý vị những tin tức mới nhất liên quan đến dịch bệnh.
Bằng đội ngũ phóng viên và biên tập viên thường trú trên các tỉnh thành.
Chắc chắn kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ không làm quý vị thất vọng.
Hãy bật chuông, ấn nút like để không bỏ lỡ những thông tin nóng nhất.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.